Quý vị đang theo dõi chương trình thời sự 45 phút chiều của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, bế mạc hội nghị lần thứ 14 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Hay chính phủ đồng ý giảm giá điện đợt 2 do dịch bệnh COVID-19.
Đó là một số thông tin nổi bật của chương trình Thời sự chiều nay.
Trước tiên mời quý vị theo dõi những thông tin quốc tế có trong Thế giới chuyển động.
Cùng biên tập viên Thanh Quyên, mời chị.
Vâng, xin cảm ơn anh Tiến Tú và chị Mỹ Linh.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Thế giới chuyển động.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây. Philippines kêu gọi ASEAN duy trì ăn.
Tác dụng phụ của vaccine ngừa COVID-19. Đức áp đặt lệnh phong tỏa toàn quốc tới năm mới. Thưa quý vị, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Cần duy trì Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS năm một nghìn chín trăm.
Như một khung pháp lý cho tất cả các hoạt động trên biển.
Đây là tuyên bố của giới chức Philippines tại Diễn đàn biển ASEAN AMF lần thứ 10.
Và Diễn đàn biển ASEAN mở rộng EAMF lần thứ 8 theo hình thức trực tuyến.
Trợ lý Ngoại trưởng Philippines kêu gọi các thành viên của hai diễn đàn.
Nỗ lực thực hiện các nghĩa vụ theo Công ước UNCLOS năm 1900.
Vì sự hòa bình, ổn định và thịnh vượng của khu vực.
Philippines cũng bày tỏ cam kết kiên định của nước này.
Trong việc sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Hiệu quả, thực chất và phù hợp với luật pháp quốc tế.
Philippines cũng sẽ ưu tiên lĩnh vực quản lý và hợp tác hàng hải.
Bao gồm việc thành lập Hội đồng Giám sát bờ biển quốc gia.
Liên minh châu Âu EU hôm qua đã mở rộng các biện pháp trừng phạt Belarus.
Đưa vào danh sách các doanh nhân và doanh nghiệp gần gũi với chính quyền.
Của Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko.
Xuất hiện trong danh sách này có cả Tổng công tố, Bộ trưởng Thông tin. EU leaders
Phó Thủ tướng và người đứng đầu truyền hình nhà nước Belarus.
Ngoài cá nhân, các biện pháp trừng phạt còn nhằm vào 7 doanh nghiệp.
Bao gồm 3 công ty tư nhân và 4 công ty nhà nước.
Mà EU cho rằng đang ủng hộ chính quyền của Tổng thống Lukashenko.
Trước đó, ông Lukashenko, con trai ông và hơn 50 quan chức Belarus.
Cũng bị đưa vào danh sách trừng phạt với các biện pháp gồm phong tỏa tài sản.
Và cấm nhập cảnh EU.
Chủ tịch Hạ viện Mỹ bà Nancy Pelosi và lãnh đạo phe đa số dân chủ.
Tại Hạ viện thông báo có tiến triển trong đàm phán gói kích thích kinh tế mới.
Nhằm khắc phục hậu quả của đại dịch COVID-19.
Các nghị sĩ hai đảng Dân Chủ và Cộng hòa đang cố gắng hoàn tất.
Dự luật ngân sách liên bang.
Trị giá 1.400 tỷ đô la để duy trì các hoạt động của chính phủ đến tháng 9 năm sau.
Dự luật này sẽ cấp ngân sách cho các chương trình chăm sóc sức khỏe, an ninh nội địa.
Và hoạt động viện trợ quân sự tại nước ngoài.
Giới chức Mỹ cho rằng một gói trợ giúp của chính phủ vào lúc này là hết sức cần thiết.
Nhằm đưa nền kinh tế hàng đầu thế giới trở về quỹ đạo.
Ngay cả khi có vaccine ngừa COVID-19.
Một nhân viên y tế ở bang Alaska của Mỹ đã bị sốc phản vệ sau khi tiêm vaccine ngừa COVID-19 của hãng Pfizer và BioNTech.
Nhưng hiện sức khỏe đã ổn định.
Tuy nhiên, nếu không được điều trị kịp thời thì sốc phản vệ có thể dẫn tới bất tỉnh hoặc thậm chí là tử vong.
một nhân viên y tế ở bang alaska của mỹ đã bị sốc phản vệ sau khi tiêm vaccine ngừa covid mười chín của hãng pfizer và biontech
Yasser Batavi, tình nguyện viên tiêm vaccine COVID-19 tại Mỹ, đã chia sẻ về các phản ứng phụ mà anh đã trải qua.
Anh cho biết sau khi tiêm liều đầu tiên, anh cảm thấy bị cứng khớp tay.
Còn sau khi tiêm liều thứ hai, anh bắt đầu thấy lo lắng.
Yasser đã gọi điện cho các bác sĩ để thông báo về các triệu chứng.
Họ cho biết những triệu chứng trên cho thấy.
họ cho biết những triệu chứng trên cho thấy
Khi tôi rời bệnh viện vào buổi tối hôm đó, tôi bị mỏi, tê cứng tay trái, không giơ lên được.
Tôi vẫn cảm thấy ổn, nhưng tôi đã gặp một số triệu chứng khá nghiêm trọng sau khi tiêm liều thứ hai.
Nhưng buổi tối ở nhà hôm đó thì thật tồi tệ. Tôi bắt đầu sốt nhẹ, mệt mỏi và ớn lạnh.
Tại Mỹ, một trong những quan ngại là sau khi tiêm mũi thứ nhất.
Nếu xuất hiện những tác dụng phụ xảy ra giống với anh Yasser, thì người dân sẽ không tiêm mũi vaccine thứ hai.
Những người được tiêm chủng sẽ có tác dụng phụ, nhưng sẽ không kéo dài 2 ngày tính từ lúc tiêm.
Người dân châu Âu và Mỹ sẽ không thể mắc COVID-19 vì tiêm vaccine.
Bởi loại vaccine dự kiến được triển khai tiêm không có virus.
Một số ý kiến cho rằng những phản ứng phụ lại là một điều tốt.
Đây là phản ứng tốt với việc tiêm vaccine.
Có người thấy đau ở cánh tay, một số người sẽ thấy hơi lạnh, giống cúm và có thể bị sốt.
Hầu hết triệu chứng này sẽ biến mất trong vòng 24.

48 giờ. Điều quan trọng là mọi người phải trung thực thông báo về những tác dụng phụ mình gặp phải.
Bên cạnh những thuận lợi thì cũng có rủi ro.
Kết quả nghiên cứu cho thấy vaccine của Pfizer, BioNTech và Moderna đều có hiệu quả tới 95%.
Nhưng vì công nghệ này quá mới với vaccine đã đặt ra nhiều câu hỏi và một số lo ngại cho những người dự định sử dụng.
Trong số những tình nguyện viên được tiêm vaccine và giả dược, tỷ lệ được báo cáo về các.
Tác dụng phụ nghiêm trọng là dưới 0,5.
Các phản ứng dị ứng nghiêm trọng với vaccine COVID-19 của Pfizer là rất hiếm.
Những người đã từng bị phản ứng dị ứng nghiêm trọng với vaccine trước đây hoặc với bất kỳ thành phần nào của vaccine đều không nên tiêm.
Điều quan trọng cần hiểu là một số tác dụng phụ do tiêm vaccine là phổ biến và bình thường.
Theo kết quả khảo sát do tổ chức Kaiser Family Foundation công bố, khoảng 27% trong số người Mỹ được khảo sát nói rằng.
họ có thể được tiêm vaccine nhưng không có thể được tiêm vaccine vì họ không có thể tiêm vaccine
COVID-19, ngay cả khi chúng được cấp miễn phí và bảo đảm độ an toàn.
Tập đoàn công nghệ Microsoft của Mỹ cho biết đã phát hiện phần mềm độc hại trong các hệ thống của hãng này.
Liên quan đến một chiến dịch tấn công mạng quy mô lớn mà các nhà chức trách Mỹ mới phát giác trong tuần này.
Microsoft là một trong những khách hàng sử dụng Orion.
Một phần mềm giám sát và quản lý mạng do công ty SolarWinds cung cấp.
Đây cũng là phần mềm mà nhiều cơ quan chính phủ Mỹ sử dụng và đã bị tin tặc lợi dụng để tấn công những cơ quan quan trọng.
Microsoft khẳng định đã cô lập và loại bỏ mã độc này và không có bằng chứng hệ thống của hãng bị lợi dụng để tấn công hệ thống khác.
Tổng thống đắc cử Mỹ Joe Biden đã bày tỏ quan ngại về hoạt động tấn công mạng này.
Đồng thời khẳng định đội ngũ của ông sẽ coi vấn đề an ninh mạng là một ưu tiên hàng đầu.
Và sẽ nhanh chóng có biện pháp ứng phó ngay khi ông nhậm chức vào tháng tới.
Theo kế hoạch, Huawei sẽ đầu tư ít nhất 200 triệu euro, tương đương với 245 triệu đô la Mỹ.
Bao gồm chi phí xây dựng và vận hành cho nhà máy ở thị trấn Brumath.
Thuộc vùng Grand Est, đông bắc nước Pháp và gần biên giới với Đức.
Ước tính dự án sẽ tạo thêm 300 việc làm ban đầu và 500 việc làm trong dài hạn.
Nhà máy đặt mục tiêu mỗi năm sản xuất được số thiết bị mạng lưới di động trị giá khoảng 1 tỷ đô la cho thị trường châu Âu. Liên minh châu Âu.
Là thị trường nước ngoài lớn nhất của Huawei.
Hàn Quốc cho biết nước này vừa hoàn thành việc thiết lập mạng Wi-Fi miễn phí trên 35.600 xe buýt nội đô trên toàn quốc.
Nhằm giúp người dân tiếp cận thông tin dễ dàng và giảm chi phí liên lạc.
Theo đó, Hàn Quốc trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới triển khai dịch vụ Wi-Fi xe buýt miễn phí ở quy mô toàn quốc.
Số liệu thống kê sơ bộ cho thấy số lượt sử dụng mạng Wi-Fi miễn phí trên xe buýt ở Hàn Quốc đạt 420 triệu lượt.
Tương đương mỗi người sử dụng wifi xe buýt 8 lần.
Chính phủ Đức đã quyết định sẽ áp đặt lệnh phong tỏa toàn quốc qua dịp Giáng sinh cho tới tận năm mới.
Khi số ca nhiễm và tử vong vì COVID-19 ở nước này tăng vọt tới mức kỷ lục.
Sắc lệnh mới sẽ có hiệu lực từ ngày 16 tháng 12 năm nay đến ngày 10 tháng 1 năm sau.
Người dân Đức đã có những tâm trạng khác nhau khi đứng trước thông báo này.
Đằng nào cũng đã có nhiều người phải chết vì bệnh dịch rồi.
Tại sao họ lại để đến bây giờ mới phong tỏa?
Nếu như phong tỏa sớm hơn vào tháng 10 hay tháng mười một.
Thì có lẽ bây giờ chúng ta đã được ăn mừng Giáng sinh vui vẻ, bình thường cùng với nhau rồi.
Tôi nghĩ chính phủ nên ra lệnh phong tỏa sớm hơn để con số thương vong không cao như thế này.
Nhưng dù sao muộn vẫn còn hơn không.
Nhiều người dân Đức đã chỉ trích chính phủ ra quyết định muộn.
Khiến cho con số thương vong về đại dịch COVID-19 hiện nay ở nước này đã.
Lên tới hơn 24.500 ca tử vong trong hơn 1,4 triệu ca mắc COVID-19.
Tuy nhiên, nhiều người khác lại cảm thấy thích và muốn tận hưởng bầu không khí tĩnh lặng.
mà lệnh phong tỏa này mang lại.
Mà không phải là cảm giác thất vọng về một mùa lễ hội cuối năm ảm đạm.
Thực ra tôi lại thấy mọi thứ khá dễ chịu.
Tôi có thể đi lại dễ dàng hơn.
Và có thể ngắm nhìn được vẻ đẹp của thành phố một cách chi tiết hơn.
Thay vì cứ phải chen chúc qua các đám đông như mọi năm.
Tôi thích như thế này.
Bầu không khí rất dễ chịu, có ít người hơn và mọi thứ rất đẹp.
Ngày 13 tháng 12, bên cạnh việc ra thông báo về quyết định phong tỏa toàn quốc.
Cũng đổ lỗi cho hoạt động mua sắm chuẩn bị Giáng sinh.
Đã làm tăng đáng kể nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Theo sắc lệnh phong tỏa mới, tất cả hàng quán không thiết yếu và trường học.
Đều phải đóng cửa từ ngày 16 tháng 12.
Trong những ngày lễ Giáng sinh từ 24 đến 26 tháng 12.
Tối đa 5 người từ hai họ hàng gia đình thân thích.
Được gặp mặt. Việc bắn pháo hoa và tổ chức các sự kiện mừng năm mới bị cấm.
Việc uống rượu bia nơi công cộng cũng không được phép.
Và các trường hợp vi phạm sẽ bị phạt nặng.
Các doanh nghiệp bị ảnh hưởng sẽ được trợ cấp tới 500.000 euro.
Tương đương với khoảng 605.000 đô la mỗi tháng.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với những thông tin khác có trong 45 phút chiều.
Vâng, xin cảm ơn chị Thanh Quyên.
Quý vị khán giả thân mến, và tiếp nối chương trình.
Mời quý vị cùng theo dõi những dự báo thời tiết đáng chú ý.
Thưa quý vị, trong hôm nay lại có thêm một sóng lạnh nữa tăng cường xuống nước ta.
Trên nền nhiệt vốn đã thấp sẵn, sóng lạnh bổ sung lần này.
Sẽ làm cho nền nhiệt toàn miền Bắc càng giảm thêm.
Mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay và sáng sớm mai.
Ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ chỉ từ 6 cho đến 9 độ.
Riêng tại Mẫu Sơn khả năng cao nhiệt độ còn xuống dưới 0 độ.
Nên đây vẫn là khu vực được cảnh báo sẽ có băng giá.
Sang ngày mai, Bắc Bộ hầu như không có mưa.
Nhưng do lớp mây dày bao phủ cộng thêm với hơi rét liên tục tràn xuống.
Nên nhiệt độ không cao.
Ở các tỉnh Trung Du và vùng núi phía Bắc, nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 10 đến 13 độ.
Trong khi đó, vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội nhiệt độ chỉ từ 15 cho đến 17 độ.
Rét hại tiếp tục xảy ra diện rộng ở vùng núi và trung du.
Còn vùng đồng bằng vẫn ở ngưỡng rét đậm.
Không khí lạnh liên tục dồn xuống duy trì diện mưa nhiều nơi.
Ở suốt một dọc các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho.
Tới tận Khánh Hòa.
Cùng với những cơn mưa thì vùng rét đậm có xu hướng mở rộng hơn xuống phía nam.
Từ ngày mai, vùng rét đậm với nhiệt độ trung bình ngày thấp dưới 15 độ.
Sẽ mở rộng hơn từ Thanh Hóa đến phần phía bắc của tỉnh Quảng Trị.
Còn với khu vực các tỉnh từ Nam Quảng Trị trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai cũng không vượt quá ngưỡng 18 độ.
Trời cận rét đậm.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định cũng đã bắt đầu lạnh.
Khi nhiệt độ cao nhất ngày mai cũng hạ xuống chỉ còn từ 22 đến 24 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Phú Yên trở vào Bình Thuận.
Mức nhiệt cao nhất ngày cũng không nơi nào vượt quá ngưỡng 27 độ.
Trời lạnh về đêm và sáng.
Ở Tây Nguyên, ảnh hưởng của không khí lạnh cũng đang thể hiện rất rõ.
Khi nền nhiệt cao nhất trong ngày mai trên hầu khắp khu vực.
Chỉ khoảng từ 23 đến 25 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ vẫn có nắng.
Nhưng do có thêm chút tác động của không khí lạnh khuếch tán.
Vì thế nhiệt độ sẽ không cao, giao động từ 31 cho đến 32 độ.
Trên biển do ảnh hưởng của dãy ngắp thấp có trục.
Ở khoảng 4 bảy độ vĩ Bắc.
Nối với vùng áp thấp trên khu vực vùng biển phía đông miền Nam Philippines.
Kết hợp với không khí lạnh.
Nên vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Vùng biển khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh, thành phố trên cả nước. Quý vị đang theo dõi chương trình Thời sự 45 phút chiều, bây giờ là phần tin trong nước.
Toàn bộ nội dung chương trình đề ra, kết thúc sớm hơn 2 ngày so với dự kiến.
Hội nghị lần thứ 14 đã thông qua một số nội dung quan trọng.
Hoàn tất việc chuẩn bị các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa mười hai.
Và nhất trí cao nhân sự tham gia Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 13.
Sau đây, truyền hình nhân dân xin gửi tới các đồng chí, quý vị và các bạn.
Toàn văn bài phát biểu của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tại phiên bế mạc hội nghị lần thứ 14 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Kính thưa Trung ương, thưa các đồng chí tham dự hội nghị.
Sau gần 5 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc với tinh thần trách nhiệm cao.
Hội nghị lần thứ 14 Ban Chấp hành Trung ương của chúng ta.
Đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Để bế mạc hội nghị, tôi xin thay mặt Bộ Chính trị.
Phát biểu một số ý kiến có tính chất khái quát lại những kết quả chủ yếu đã đạt được.
Và làm rõ thêm một số vấn đề để thống nhất trong lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Nghị quyết của Trung ương cho có kết quả tốt.
Một là hội nghị của chúng ta đã tập trung thảo luận.
Góp ý kiến cụ thể và thống nhất rất cao với các nội dung.
Mà Bộ Chính trị đề nghị tiếp thu, giải trình, hoàn chỉnh lần cuối các dự thảo.
Và hoàn tất việc chuẩn bị các văn kiện để trình Đại hội 13 của Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương ghi nhận, biểu dương Đại hội Đảng bộ các cấp.
Đã chủ động tích cực tham gia xây dựng hoàn thiện các dự thảo văn kiện.
Hoan nghênh và cảm ơn các đồng chí lão thành cách mạng, các đại biểu Quốc hội.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội, cán bộ, đảng viên.
Và đông đảo các tầng lớp nhân dân trong nước, đồng bào ta định cư ở nước ngoài.
Đã đóng góp nhiều ý kiến quý báu, tâm huyết, thể hiện tinh thần trách nhiệm cao với Đảng, với nhân dân.
và đất nước.
Các tiểu ban và các cơ quan liên quan đã khẩn trương, nghiêm túc tổng hợp, phân tích.
Tiếp thu các ý kiến đóng góp xác đáng và phù hợp.
Xây dựng báo cáo tiếp thu, giải trình và hoàn thiện dự thảo các văn kiện trình Trung ương tại hội nghị này.
Và chiều hôm qua, Bộ Chính trị, Ban Bí thư chúng tôi cũng lại họp.
Để xem các ý kiến của các tiểu ban.
Giải trình tiếp thu như thế nào?
Góp ý kiến và hoàn thiện để hôm nay báo cáo một lần nữa với Trung ương.
Và đã được Trung ương nhất trí rất là cao.
Trung ương thống nhất cao cho rằng.
Việc chuẩn bị các văn kiện trình Hội nghị 13 của Đảng.
Đã hoàn thành theo đúng mục đích, yêu cầu, kế hoạch đề ra.
Các văn kiện trình Đại hội 13 lần này.
Không chỉ kiểm điểm việc thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Mà còn nhìn lại 35 năm tiến hành công cuộc đổi mới. 30.
Năm thực hiện cương lĩnh năm một nghìn.
Năm thực hiện cương lĩnh bổ sung phát triển năm 2000.
chiến lược phát triển kinh tế xã hội mười năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
đề ra phương hướng của trung ương
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Là năm kỷ niệm 50 năm giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước.
Xác định mục tiêu, phương hướng đến năm hai nghìn.
Là năm kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng.
Và tầm nhìn phát triển đất nước.
đến năm hai nghìn ba mươi
Năm 2045 là năm kỷ niệm 100 năm ngày thành lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Mà nay là Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đây sẽ là những dấu mốc quan trọng trong quá trình phát triển của Đảng ta, dân tộc ta, đất nước ta.
Có ý nghĩa định hướng và tầm nhìn chiến lược cho tương lai.
Tiếp tục đẩy mạnh toàn diện và đồng bộ công cuộc đổi mới.
Chủ động tích cực hội nhập quốc tế.
Và phát triển đất nước nhanh và bền vững hơn.
Việc chuẩn bị dự thảo các văn kiện trình đại hội lần này.
Đã được tiến hành rất công phu, bài bản, chu đáo.
Qua nhiều lần, nhiều vòng, từng bước hoàn thiện.
Có nhiều đổi mới, tiến bộ về chất so với trước.
Quán triệt sâu sắc nguyên tắc kết hợp nhuần nhuyễn.
Giữa lý luận và thực tiễn.
Giữa kiên định.
Và đổi mới, giữa kế thừa và phát triển.
Trên cơ sở phát huy tối đa dân chủ.
Trân trọng lắng nghe ý kiến đóng góp của các nhà khoa học.
Cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Lựa chọn, chắt lọc, tham khảo các đề xuất tâm huyết, trách nhiệm.
Kết tinh trí tuệ và sức sáng tạo của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Hệ thống các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Bao gồm báo cáo chính trị là báo cáo trung tâm.
Cùng với chuyên đề là báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.

như tôi đã có dịp trình bày trong phát biểu bế mạc hội nghị trung ương mười ba lần trước
từ cách tiếp cận mục tiêu phát triển đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết đại hội mười hai dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan điểm tư tưởng chỉ đạo

Của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 12. Các ý kiến phát biểu tại tổ cũng như.

Biệt là trên trung ương. Tập trung lãnh đạo toàn Đảng, toàn dân, toàn quân vượt qua khó khăn thách thức.
đại hội mười hai dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan điểm tư tưởng chỉ đạo đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết đại hội mười hai dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan điểm tư tưởng chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới
Bảo đảm, huy động vốn đầu tư toàn xã hội tăng, hiệu quả sử dụng được nâng cao, thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài tăng.
đại hội mười hai dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới
bàn chấp hành trung ương tin rằng
đại hội mười ba dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới
đại hội mười bốn dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới
đại hội mười năm dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới
đại hội mười sáu dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới
đại hội mười bảy dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới

đại hội hai mươi một dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới

đại hội hai mươi ba dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới
đại hội hai mươi bốn dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới

đại hội hai mươi sáu dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới
đại hội hai mươi bảy dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới

đại hội ba mươi ba dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới
đại hội ba mươi bốn dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới
đại hội ba mươi năm dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới

đại hội ba mươi chín dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới

đại hội bốn mươi một dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới

đại hội bốn mươi một dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới
đại hội bốn mươi hai dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới

đại hội bốn mươi bốn dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới
đại hội bốn mươi năm dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới

đại hội bốn mươi bảy dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới

đại hội bốn mươi chín dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới
đại hội năm mươi dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới

đại hội năm mươi ba dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới
đại hội năm mươi bốn dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới

đại hội năm mươi sáu dự báo tình hình thế giới và trong nước hệ thống các quan tâm chính trị của tổ quốc việt nam trong tình hình mới